Trong chuyến thăm tỉnh Diyarbakir, một trong những nơi chịu ảnh hưởng của trận động đất vừa qua.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết giới chức của nước này sẽ bắt đầu khởi động kế hoạch.
Tái thiết các thành phố bị hư hại trong vòng vài tuần.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đồng thời nhấn mạnh chính phủ nước này sẽ hành động chống lại những kẻ tham gia cướp bóc.
Và các tội phạm khác trong khu vực bị ảnh hưởng bởi trận động đất tàn khốc xảy ra tuần này.
Các chuyên gia của Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng hiện nay rất khó để xác định thiệt hại vật chất do trận động đất gây ra.
Nhất là khi chưa có cuộc khảo sát toàn diện. Ước tính thiệt hại ban đầu đã lên tới 50 tỷ đô la Mỹ.
Còn liên quan đến tái thiết, giới chuyên gia cũng đánh giá rất khó ước tính bởi sự suy giảm hoạt động kinh tế.
Do hậu quả của thảm họa này, vì có những công ty và nhà máy sẽ phải đóng cửa và sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế của Thổ Nhĩ Kỳ.
Kế hoạch tái thiết sẽ tiêu tốn hàng chục, thậm chí là hàng trăm tỷ đô la Mỹ vì ảnh hưởng của trận động đất lan rộng.
Trên một khu vực 300 km chỉ riêng ở Thổ Nhĩ Kỳ.